Sáng nay ngày 2 tháng 2, tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội đã diễn ra lễ viếng giáo sư, nhà giáo nhân dân Nguyễn Đức Bình, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, nguyên Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đúng 7 giờ sáng, đoàn Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam do Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu đã vào viếng giáo sư, nhà giáo nhân dân Nguyễn Đức Bình.
Tiếp đó là đoàn Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh gửi vòng hoa kính viếng.
Đoàn chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu vào viếng giáo sư, nhà giáo nhân dân Nguyễn Đức Bình.

Quốc hội do đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội dẫn đầu vào viếng giáo sư, nhà giáo nhân dân Nguyễn Đức Bình.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi vòng hoa kính viếng.
Đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Hầu A Lềnh, Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu vào viếng giáo sư, nhà giáo nhân dân Nguyễn Đức Bình.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam gửi vòng hoa kính viếng.
Tiếp đó, các đoàn Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, đoàn Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Cùng đại diện các bộ ngành, thành ủy, tỉnh ủy, các cơ quan đoàn thể lần lượt.
Giáo sư, nhà giáo nhân dân Nguyễn Đức Bình.
Đồng chí Nguyễn Đức Bình, tên khai sinh Nguyễn Bình, sinh ngày 9 tháng 9 năm 1900.
Quê quán xã Trung Lương, huyện Đức Thọ, nay là phường Trung Lương, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Thường trú tại nhà A1, ngõ 195B, phố Đội Cấn, thành phố Hà Nội. Tham gia hoạt động cách mạng tháng 8 năm 1975.
Đảng ngày 1 tháng 7 năm 1946, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 7 và khóa 8, nguyên Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Trên 70 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Đồng chí được Đảng, Nhà nước trao.
Huân chương Hồ Chí Minh, phong tặng danh hiệu giáo sư, nhà giáo nhân dân, huy hiệu 70 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác.